Bảy đối tượng đang bay lắc trong quán karaoke Hồng Vân tại xã Quang Phục, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5 năm 2022, tại quán karaoke Hồng Vân, tổ công tác của công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện tại phòng hát tầng 3 của quán có 7 nam thanh niên và hai nữ.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, tổ công tác đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tới việc sử dụng trái phép chất ma túy và một ống nhựa phía bên trong còn bám dính chất bột màu trắng.
Dạng tinh thể. Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy, chất bột màu trắng.
Dạng tinh thể còn bám dính ở trong ống là ma túy tổng hợp loại ketamin. Công an huyện Tứ Kỳ đã tiến hành.
Lập biên bản đưa các đối tượng này về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.